Tại hội thảo, các đại biểu đã đánh giá và nêu lên các bài học kinh nghiệm nhằm thực hiện nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, nêu lên những chủ trương chính sách của Đảng, của Nhà nước về xây dựng nền quốc phòng toàn dân để lực lượng vũ trang và nhân dân hiểu rõ về ý nghĩa, tầm quan trọng của pháp lệnh, từ đó đề cao trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, cá nhân đối với nhiệm vụ quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.

việt nam gia nhập iib năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy và là thành viên đóng góp một mười ba trong hai tỷ euro tổng vốn điều lệ của iib
Tìm hiểu khả năng hợp tác, các sản phẩm tài chính có thể được sử dụng, cách thức giải quyết các khó khăn có thể gặp phải khi triển khai cách tiếp cận mới. IIB là tổ chức tài chính quốc tế được thành lập năm 1970 trong khuôn khổ Hội đồng Tương trợ Kinh tế. Nhiệm vụ chính của IIB là cho vay chung và dài hạn, phục vụ các chương trình và dự án đầu tư tại các nước thành viên. Việt Nam gia nhập IIB năm 1977 và là thành viên đóng góp 1,13% trong 2 tỷ euro tổng vốn điều lệ của IIB. Tỉnh Yên Bái hiện có 6 dự án đang xin chủ trương đầu tư.
Với tổng số vốn đăng ký hơn 17.000 tỷ đồng, bao gồm dự án đầu tư xây dựng công viên văn hóa thể thao du lịch và phụ trợ Hồ Thác Bà.
Dự án đầu tư xây dựng khu du lịch sinh thái và nghỉ dưỡng phức hợp quốc tế Vân Hội, dự án đầu tư xây dựng khu phức hợp đa chức năng tỉnh Yên Bái.
Tỉnh Yên Bái ưu tiên tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất về các thủ tục hành chính, đất đai, nhân lực để các nhà đầu tư sớm triển khai thực hiện dự án. Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với các nhà đầu tư hoàn tất các thủ tục đối với một số nhóm dự án theo quy định của Luật Đầu tư.
Yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường cùng với Ủy ban Nhân dân các huyện trao đổi với các nhà đầu tư, xác định ranh giới và thẩm định nhu cầu sử dụng đất của các nhà đầu tư.
Về điều chỉnh, bổ sung quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, yêu cầu các huyện cùng với Sở Tài nguyên và Môi trường xác định quy mô, ranh giới, diện tích để tổng hợp vào tờ trình.
Trình Hội đồng Nhân dân bổ sung.
Trong phần tin quốc tế, Quốc hội Anh phản đối Brexit không thỏa thuận.
Thêm nhiều nước ban hành lệnh cấm máy bay Boeing 737 MAX.
Đêm qua theo giờ Việt Nam, với 312 phiếu chống và 308 phiếu thuận, Quốc hội Anh đã bỏ phiếu.
Loại phương án Anh rời Liên minh châu Âu EU mà không có thỏa thuận.
Động thái này đồng nghĩa với việc nước Anh sẽ phải đứng trước lựa chọn lùi thời hạn Brexit.
Phát biểu tại Quốc hội sau phiên bỏ phiếu thứ hai liên tiếp chỉ trong 2 ngày, Thủ tướng Anh Theresa May cảnh báo.
Nước Anh sẽ phải đối mặt với việc trì hoãn Brexit kéo dài nếu như các nghị sĩ vẫn không ủng hộ thỏa thuận của bà.
Theo lộ trình vạch sẵn, nước Anh sẽ rời EU vào ngày 29 tháng 3 tới, trừ phi chính phủ của Thủ tướng May đạt được một kế hoạch khác với EU.
Tuy nhiên, trước khi điều này có thể xảy ra thì bà May cần được Quốc hội Anh phê chuẩn lùi thời hạn Brexit trong cuộc bỏ phiếu đã được lên kế hoạch vào ngày 14 tháng 3.
Trong khi đó, tại Bruxelles, các nhà lãnh đạo EU yêu cầu London có câu trả lời rõ ràng về việc có trì hoãn tiến trình Brexit hay không.
Trưởng đoàn đàm phán Brexit của EU, ông Michel Barnier cho rằng Anh cần phải làm rõ lý do và mục đích lùi Brexit.
Tuy nhiên, ông không quên khẳng định rằng EU sẽ không đưa ra thêm bất kỳ đề xuất nào với Anh ngoại trừ thỏa thuận đã đạt được trước đó.
Thủ tướng Đức Angela Merkel nhắc lại lời kêu gọi về một sự ra đi có trật tự cho nước Anh.
Còn tại Paris, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đưa ra cảnh báo cứng rắn hơn khi khẳng định thỏa thuận giữa Anh và EU là không thể thảo luận lại.
Những động thái cứng rắn từ cả EU và Quốc hội Anh tiếp tục đẩy chính phủ của Thủ tướng May vào thế kẹt và càng làm gia tăng bất ổn về tương lai của nước Anh.
Tối qua, theo giờ Hà Nội, một vụ xả súng đã xảy ra tại trường tiểu học ở thành phố Sao Paulo của Brazil.
Khiến ít nhất 10 người đã thiệt mạng.
Và 17 người khác bị thương, trong đó chủ yếu là trẻ em.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương.
Hai tay súng đeo mặt nạ có độ tuổi từ 20 đến 25 đã đột nhập và xả súng trong khuôn viên trường trước khi tự sát.
Trước đó, những đối tượng này cũng đã sát hại một người tại bãi rửa xe gần trường.
Trong số những nạn nhân thiệt mạng có 6 em học sinh.
Phần lớn trong 17 trường hợp bị thương cũng là học sinh của trường, trong đó có nhiều em đang nguy kịch.
Ngay trước vụ tấn công trên, một vụ nổ súng khác cũng đã xảy ra tại một địa điểm cách ngôi trường này khoảng 500 mét.
Hiện cảnh sát chưa thể xác định được hai vụ việc có liên quan với nhau hay không, cũng như là động cơ của vụ xả súng này.
Thưa quý vị, dưới áp lực đang gia tăng trên toàn thế giới sau vụ tai nạn máy bay thảm khốc tại Ethiopia.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa công bố kế hoạch cấm vận không phận đối với tất cả các máy bay Boeing 737 MAX.
Phát biểu họp báo tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định sẽ tuyên bố tình trạng khẩn cấp cấm mọi chuyến bay đối với các máy bay Boeing 737 MAX 8 và 737 MAX 9.
Ngay sau tuyên bố của nhà lãnh đạo Mỹ, giá cổ phiếu của Boeing đã tiếp tục lao dốc.
Trước đó chỉ vài giờ, Canada cũng tuyên bố cấm các loại máy bay trên đến, đi hay bay vào không phận Canada.
Lệnh cấm này có hiệu lực ngay lập tức.
Cùng ngày, nhiều nước Trung Đông như Ai Cập, Iraq, Kuwait, Liban, Oman, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cũng đã ban hành lệnh cấm hoạt động đối với dòng máy bay Boeing 737 MAX.
Như vậy, chỉ 3 ngày sau khi chiếc Boeing 737 MAX 8 của hãng hàng không Ethiopian gặp nạn khiến toàn bộ 157 người thiệt mạng, đã có gần 50 nước quyết định ngừng khai thác loại máy bay này.
Đây được coi là đòn giáng mạnh vào uy tín của Boeing, đẩy gã khổng lồ trong ngành máy bay của nước Mỹ vào cuộc khủng hoảng nghiêm trọng chưa từng có trong lịch sử.
Thượng viện Nga vừa thông báo dự luật cấm phổ biến thông tin giả mạo trên mạng. Trước đó thì Hạ viện Nga cũng đã thông qua dự luật này.
Theo đó, dự luật này cấm việc công bố những thông tin giả mạo hoặc thông tin không đáng tin cậy trên mạng Internet nếu như các thông tin đó có nội dung đe dọa cuộc sống, sức khỏe, tài sản của công dân hoặc phá hoại an ninh, trật tự công cộng.
Trong trường hợp vì lý do nào đó thông tin đã được phát tán, cơ quan hay tổ chức đăng tin sẽ phải nhanh chóng gỡ bỏ theo yêu cầu của cơ quan chức năng.
Nếu không sẽ phải đối mặt với các biện pháp xử lý của cơ quan giám sát truyền thông.
Dự luật cũng quy định những người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính từ 460 đến 23.000 đô la Mỹ, tùy theo mức độ và số lần vi phạm.
Bên cạnh việc thông qua dự luật chống thông tin giả mạo, Thượng viện Nga cũng thông qua dự luật chống xúc phạm các biểu tượng nhà nước.
trong trường hợp gì cũng quy định những người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính từ bốn trăm sáu mươi đến hai mươi ba usd tùy theo mức độ và số lần vi phạm